Với mục tiêu phát triển dòng ấn phẩm trẻ trung, đa dạng, chứa đựng tinh thần gợi mở, kết nối và hội nhập.
Đồng thời là nơi đón nhận những tác giả, tác phẩm sáng tạo, những dự án thể nghiệm mới.
Wingsbook, thương hiệu sách truyền cảm hứng dành cho độc giả 16 tuổi trở lên, đã chính thức ra đời.
Không chỉ khai thác những xu hướng mới về nội dung, các ấn phẩm thuộc thương hiệu Wings Book.
Cũng là những thể nghiệm độc đáo về hình thức.
Dòng ấn phẩm Wings Book phong phú và truyền cảm hứng với nhiều thể loại và chủ đề được giới trẻ quan tâm.
Cảm hứng sống trẻ với dòng sách văn học cập nhật xu hướng, cảm hứng hội nhập với dòng sách kỹ năng trải nghiệm.
Cảm hứng khám phá với dòng sách giải mã bản thân, cảm hứng gắn kết với dòng sách dành cho bạn đọc yêu thú cưng.
Cảm hứng sáng tạo với các ấn phẩm truyện tranh web comic thú vị, hài hước.
Nhân dịp này, ban tổ chức đã giới thiệu đến độc giả 30 đầu sách của thương hiệu Wings Book.
Và trao giải nhất cuộc thi thiết kế logo Wingsbook cho em Trần Bảo Ngọc, 15 tuổi đến từ Đà Nẵng.